Bạc dưới hình thức chơi lô đề, thu lợi bất chính là 144 triệu đồng. Tại phiên tòa, Thành và những người đánh bạc đều kêu oan, phủ nhận cáo buộc, nói không quen biết, không nhắn tin hay nhờ Thành ghi lô đề. Họ cho biết bị ép cung, buộc phải ký những biên bản lời khai và tài liệu bằng chứng mới được thả về.
Và lấy cung không được ghi âm ghi hình.
Sau này, khi phản ánh với kiểm sát viên điều tra.
Họ tiếp tục bị từ chối gặp và dọa nạt theo lời khai tại tòa.
Thành nhiều lần phủ nhận bằng chứng buộc tội.
Chiếc điện thoại iPhone X bị thu giữ không phải của mình.
Nhưng bị ép phải nhận.
Vụ án kéo dài quá lâu khiến 6 năm bị cáo phải mang thân phận bị can.
Không được đi đâu làm gì.
Còn Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm.
Khẳng định truy tố đúng, có căn cứ.
Điện thoại của Thành do có nhiều hình ảnh gia đình.
Các thông tin cá nhân chỉ Thành mới có.
Các điều tra viên qua báo cáo, giải trình.
Khẳng định không ép cung các bị cáo.
Cơ quan công tố do đó vẫn giữ nguyên mức án đề nghị cao nhất.
Đối với Thành 7 đến 8 năm tù.
Vụ án được khởi tố vào cuối năm 2018.
Bị trả hồ sơ điều tra bổ sung cuối năm 2023.
Qua nhiều lần mở phiên tòa.
Hội đồng xét xử triệu tập 53 người có quyền.
Nghĩa vụ liên quan song không ai có mặt.